Trên biển ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ trong chiều và đêm nay.
Cần lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh, cùng với đó là tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam với cường độ yếu là cấp 3.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ từ cấp 3 đến cấp 4.
Cả hai khu vực đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.